Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15, trong phiên làm việc vào chiều nay, Quốc hội thảo luận cho ý kiến về dự thảo luật phòng chống bạo lực gia đình sửa đổi. Qua thảo luận, vấn đề liên quan đến tố giác hành vi bạo lực gia đình đã được nhiều đại biểu quan tâm cho ý kiến.
Phát biểu tại phiên thảo luận, đại biểu Tô Văn Tám đoàn Kon Tum cho rằng việc ngăn chặn xử lý hành vi bạo lực gia đình chỉ phát huy hiệu quả khi thông tin về hành vi bạo lực gia đình được phản ánh kịp thời đến cơ quan tổ chức, người có thẩm quyền. Là về nguồn tài kênh thông tin quan trọng.